Trang web của chính phủ Nga đã đăng tải thông tin Nga sẽ tạm dừng tất cả các đường bay quốc tế từ nửa đêm nay, ngày 27 tháng 3, theo sắc lệnh của chính phủ về các biện pháp mới chống COVID-19.
Sắc lệnh của chính phủ Nga yêu cầu các cơ quan hàng không tạm dừng tất cả các chuyến bay định kỳ và chuyến bay thuê bao, ngoại trừ các chuyến bay đặc biệt sơ tán công dân Nga từ nước ngoài.
Sắc lệnh nêu rõ các chuyến bay được chính phủ Nga ủy quyền sẽ được miễn quy định, biện pháp mới không áp dụng cho các chuyến bay nội địa.
Sắc lệnh cũng kêu gọi Bộ Tài chính phân bổ tiền cho người Nga hồi hương. Những người trở về sẽ phải kiểm tra sức khỏe và cách ly 2 tuần.
Во многих странах продолжает нарастать. Bộ Ngoại giao chịu trách nhiệm hỗ trợ công dân ở nước ngoài cho đến khi họ về nước. Không phận của Nga cũng bị phong tỏa từ 27 tháng 3 và chưa có lịch mở lại. Placed under a 2-week quarantine months if it imposes tough measures.